Sở Du lịch Tp Hcm sẽ thành lập đoàn kiểm tra điều kiện tối thiểu về cơ sở vật chất kỹ thuật.
Tại các cơ sở kinh doanh lưu trú du lịch trên địa bàn thành phố.
Theo kế hoạch, Sở Du lịch tp hcm sẽ kiểm tra các giấy tờ pháp lý như giấy phép đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy, giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Các giấy tờ pháp lý có liên quan khác theo quy định của pháp luật.
Việc chấp hành các quy định pháp luật trong quá trình hoạt động kinh doanh lưu trú du lịch.
Hướng dẫn cách bài trí, xếp đặt phù hợp tại từng khu vực trong cơ sở lưu trú du lịch.
Hướng dẫn kê khai niêm yết giá, chính sách kinh doanh, tác phong thái độ phục vụ của nhân viên, v v.
Đồng thời hướng dẫn doanh nghiệp có nhu cầu đăng ký xếp hạng công tác nhân sự, đào tạo, tuyển dụng.
Thời gian thực hiện từ đây đến hết quý 2 năm 2020, trên tinh thần đảm bảo công khai minh bạch.
Không gây phiền hà cho doanh nghiệp. Địa điểm kiểm tra trên địa bàn toàn thành phố.
Trong đó chú trọng tập trung vào các cơ sở thuộc khu trung tâm như quận 1, quận 3, quận 5, quận 6, quận 10, quận 11.